Nguyên đán năm 2018. Do đó, nhà nước đã có những quy định, nghị định về việc đốt vàng mã. Cụ thể, điểm C khoản 1 điều 18, Nghị định 75/2010 NDCP của Chính phủ ngày 12 tháng 7 năm 2010 về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động văn hóa quy định phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với hành vi đốt vàng mã tại nơi tổ chức lễ hội, di tích lịch sử văn hóa, nơi công cộng khác. Tuy nhiên, đốt hay không nên đốt vàng mã, đốt vàng mã ở mức độ nào, đây vẫn là câu hỏi chưa có lời giải.
Thưa quý vị và các bạn, tục đốt vàng mã đã trở thành thói quen của người Việt xưa và nay.
Tuy nhiên, gần đây đã có nhiều ý kiến băn khoăn về tục đốt vàng mã.
Nhiều người cho rằng đốt càng nhiều vàng mã càng có lộc.
Người bảo nên đốt, người lại nói không nên đốt.
Mỗi người đều có những luận điểm chứng minh cho ý kiến của mình.
Để bàn luận thấu đáo về tục đốt vàng mã.
Xin mời quý vị gặp gỡ Hòa thượng Thích Gia Quang, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và tiến sĩ Bùi Hữu Dược, Vụ trưởng Vụ Phật giáo, Ban Tôn giáo Chính phủ.
Xin chào quý vị khán giả. Vâng.
Trân trọng cảm ơn Hòa thượng và tiến sĩ đã dành thời gian đến với chương trình Bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Thưa các vị khách mời, nguồn gốc của tục đốt vàng mã thì có lẽ là nhiều người vẫn chưa được rõ lắm.
Tuy nhiên, đây là một tập quán, một thói quen của người dân Việt Nam đã từ lâu nay.
Và thưa tiến sĩ, nguồn gốc của tục đốt vàng mã là từ đâu ạ?
Có thể nói trong nghiên cứu về tục đốt vàng mã thì có nhiều người có quan điểm khác nhau xuất phát từ cách tiếp cận.
Nhưng mà những tư liệu cho chúng ta biết rõ cái nguồn gốc của việc đốt vàng mã bắt nguồn từ Trung Quốc.
Từ xưa người Trung Quốc đã có cái quan niệm là trần sao âm vậy.
Cho nên khi người mất, người ta thường chôn theo vật dụng, đồ dùng và thậm chí cả tiền tiêu.
Một số gia đình giàu có hoặc là các bậc vua chúa, người ta còn chôn theo người hầu, nô lệ, và có người còn chôn theo cả vợ của mình.
Trước bối cảnh đó, những người có tư tưởng tiến bộ ở Trung Quốc họ cho rằng chôn vật dụng là sự lãng phí.
Đặc biệt chôn theo người hầu, chôn theo tỳ thiếp là một sự man rợ độc ác vì liên quan tới sinh mạng của con người.
Nhiều người đã khuyến giáo nên chuyển từ việc chôn theo người hầu bằng hình nộm, chôn vật dụng, chôn tiền vàng thật bằng tính biểu trưng.
Vàng mã ra đời từ đó và tục đốt vàng mã trong quá trình phát triển của đời sống xã hội.
Lúc có những người tiến bộ thì lên án, lúc có những người hưởng ứng thì đề cao.
Từ xưa cho tới nay không phải bây giờ chúng ta mới nói về vấn đề vàng mã.
Mà hàng nghìn năm trước cha ông ta đã nói về vấn đề vàng mã.
Có người khuyến cáo không nên dùng và có người lại đề cao nên dùng.
Chúng ta cũng vừa nghe những ý kiến chia sẻ về nguồn gốc của tục này từ tiến sĩ và thưa hòa thượng.
Trong lịch sử thì cũng đã từng có những cuộc vận động không đốt vàng mã trước năm 1945 cho phong trào chấn hưng Phật giáo.
Thưa Hòa thượng, Hòa thượng có thể nói rõ hơn về vấn đề này.
Vâng. Trong phong trào chấn hưng Phật giáo vào những đầu thập niên 30 của cái thế kỷ 19.
Thì cũng có rất nhiều bài báo nói về cái việc là nên bỏ cái hủ tục đốt vàng mã.
Vì rằng là ở trong Phật giáo là không có cái chuyện đốt vàng mã.
Trong tất cả các kinh điển của Đức Phật dạy là đều không có cái chuyện đó.
Và không những là chỉ đến năm khoảng năm.
Phật giáo Việt Nam mới có cái phong.
Trào chấn hưng Phật giáo mà vận động, trong đó có vấn đề là vận động và khuyên cho mọi người ngoài Phật tử ra thì cũng khuyên bà con nhân dân là không nên đốt vàng mã.
Thì vào ngay thời nhà Trần, Đức vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông cũng đã có những cái khuyến giáo là nên bỏ cái đốt vàng mã.
Vì trong Phật giáo là không có cái tục lệ đốt vàng mã.
Như vậy đây là một vấn đề mà đã được bàn luận đến từ rất lâu rồi chứ không phải là bây giờ, đúng không ạ?
Và trong thực tế thì lại có nhiều Phật tử quan niệm là.
Càng đốt nhiều vàng mã thì càng có lộc.
Và càng đốt nhiều vàng mã hay là hình nộm thì những người thân của Phật tử đó sẽ ở dưới suối vàng đó ạ.
Thì càng có nhiều tiền để tiêu hay là càng sung túc.
Và như vậy thì thánh thần hay là tổ tiên sẽ có nhiều những cái phù hộ trở lại cho người đang sống.
Như vậy thì nếu mà nhìn nhận theo cách nhìn của phong trào chấn hưng Phật giáo hay là của công văn số 31 của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thì lại đi ngược lại với cái niềm tin của Phật tử. Thưa Hòa thượng.
Hòa thượng chia sẻ gì về điều này ạ?
Mình làm cái việc đấy thì thể hiện cái tấm lòng, và cái tấm lòng ấy nó đốt, nó được biểu tượng như thế nào thôi.
Chứ cũng không phải cứ nếu mà đã theo Phật giáo thì cái việc đó đốt như vậy thì cũng không có lợi lộc gì.
Là vì như là Đức Phật thì ngài là một thái tử, rồi sau ngài làm vua thì ngài có nghĩa là không thiếu một cái gì ở trên đời này cả.
Thế nhưng mà.
Mà mình đốt vàng mã để cúng ngài thì chắc là cái việc ấy ngài cũng không cần thiết đâu.
Thế cho nên nếu mà không đốt thì vẫn có lộc. Dạ vâng ạ, thế còn không đốt thì thế là do mình.
dạ vâng ạ nếu mà không đốt thì thế là do mình
Do mình phải tự làm, tự suy nghĩ, tự tính toán như thế nào đó để trong cuộc sống của mình để nó đỡ vất vả và mình làm ra nên được.
Với sự thay đổi và hội nhập về văn hóa, kinh tế.
Những quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam, đang dần thay đổi những thói quen, tập tục trong tín ngưỡng, tâm linh.
Đốt vàng mã là một trong những thói quen của người Việt Nam khi đi chùa hay đi lễ phủ, đền, miếu.
Tuy nhiên, tục đốt vàng mã đang dần đi xa khỏi mục đích ban đầu tốt đẹp của nó và đến bây giờ thì đã trở nên thái quá.
Mình thấy nhiều người đốt đến hàng mâm vàng ấy, hoặc là vàng thì rất là cạn nhiều, nhưng mà thực ra ở dưới đấy thì rồi.
Ví dụ như là bây giờ mình có.
Có những lúc mà mình có những người người ta bảo với mình, người ta bảo là bố cậu ở dưới kia sống nghèo khổ lắm.
Thế bây giờ như nào, chẳng lẽ mình lại đốt hàng mâm này?
Nhưng mà đốt hàng mâm mà cuối cùng ở dưới vẫn cứ bảo là thiếu thì làm nào?
Mấy trăm tỷ tiền để đốt vàng mã thì mình thấy là hơi uổng phí.
Ngày xưa các cụ dạy, lễ bạc tâm thành, đốt vàng mã là để con cháu nhớ đến tổ tiên.
Mong tổ tiên có được cuộc sống an lành ở thế giới bên kia.
Cầu mong và cũng là báo cho tổ tiên biết là con cháu sống yên ổn.
Ăn nên làm ra.
Nhưng bây giờ, ý nghĩa tốt đẹp đó đã nhường chỗ cho sự mê tín.
Khi chúng tôi tìm hiểu ý kiến người dân xung quanh vấn đề này.
Thì một tín hiệu đáng mừng là dù hầu hết các ý kiến đều khẳng định gia đình mình vẫn đang hóa đồ vàng mã.
Nhưng họ đã ý thức rằng đây là hủ tục nên bài trừ.
Thật ra cái văn hóa Việt Nam mình bao đời thì cái tục mà đốt vàng mã cho các cụ nó vẫn còn.
Hiện tại trong gia đình mình thì gần như là năm nào cũng vẫn làm.
Nhưng có một vài năm trở đây thì.
Cái tần suất nó có thể giảm xuống, lượng đốt nó ít đi.
Nói về cái vấn đề là đốt vàng mã thì nó gây ra ô nhiễm môi trường hay một số cái gì đó lãng phí.
Ngoài ra, đốt vàng mã cũng gây ra nhiều hệ lụy về kinh tế xã hội và môi trường.
Do đó, đốt vàng mã như thế nào và đốt bao nhiêu là đủ? Có nên cấm quyết liệt như cấm đốt pháo?
Đó là những câu hỏi cần lời giải.
Nhưng trước hết, chính người dân cần nâng cao ý thức của mình.
Vâng, thưa tiến sĩ, chúng tôi cũng thấy là trên thực tế thì chưa có con số thống kê chính thức.
Nhưng mà nhiều tài liệu đã cho rằng là người Việt mỗi năm bỏ ra tới 400 tỷ để mua vàng mã, sau đó đốt.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì có tới gần 20 người chết.
Và hàng chục nạn nhân bị thương do hỏa hoạn xuất phát từ việc đốt vàng mã nhân dịp Tết cổ truyền.
Năm 2018 này thì trong ngày cúng ông Công ông Táo thì cũng đã có 8 căn nhà bị cháy rụi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Lạng Sơn cũng có một vụ cháy lớn ở đền thờ Mẫu cũng do đốt vàng mã.
Thưa tiến sĩ, ông phân tích gì về hệ lụy của tục đốt vàng mã nếu mà nhìn từ góc độ kinh tế?
Những con số mà chúng ta vừa nghe để nói cái hụt hẫng của niềm tin con người đối với cuộc sống của mình.
Thông qua việc đốt vàng mã, có lẽ cái đó là cái hiện nay đang rất nên đáng bàn.
Còn những con số liên quan tới thiệt hại về kinh tế cũng là con số đáng bàn.
Người phương Đông mới có cái đó.
Người phương Tây không có.
Nhưng tại sao họ vẫn phát triển, họ vẫn làm ăn tốt?
Và nhiều gia đình ở phương Đông chúng ta thôi, họ không làm cái đó nhưng họ vẫn thành đạt, họ vẫn phát triển.
Còn số đông những người làm thì hình như đời sống không phải được nâng lên.
Hoặc nếu có nâng thì cũng chỉ là một tỷ lệ rất nhỏ.
Thế thì cái lãng phí về mặt kinh tế 400 tỷ hoặc bao nhiêu cái tiền tài vật chất rồi kể cả sinh mạng con người bị hỏa hoạn.
Đó là cái hình ảnh cụ thể để.
Nói cái việc làm mà nó không phù hợp, nó đang mất đi.
Tỷ có phải là con số chính xác hay không?
Tôi nghĩ đó vẫn là con số ước lượng.
Lấy mỗi gia đình người Việt, một năm mỗi gia đình đốt hết bao nhiêu vàng mã đó nhân lên thì ra con số đó.
Nhưng tôi nghĩ có lẽ con số còn lớn hơn nhiều.
Thưa tiến sĩ, tiến sĩ có cho rằng là cái việc đốt vàng mã hay là thể hiện cái niềm tin tâm linh ấy,
Chính là bởi vì là người sống đang thiếu tự tin vào chính mình.
Khó nắm bắt được cơ hội hay là tương lai của chính mình.
Cho nên mới phải gửi gắm qua cái niềm tin vào việc đốt vàng mã như vậy.
Có một cái nguyên nhân rất quan trọng chính là chỗ đó.
Và khi con người còn chưa có đủ niềm tin vào chính cuộc sống, vào sự hiểu biết và hành động của mình.
Thì thường mượn sức mạnh của thần thánh, thường mượn những giá trị của tâm linh.
Để tác động làm cho mình yên tâm.
Làm cho mình yên ổn trong cuộc sống.
Để giải quyết vấn đề đó, chính Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã chỉ ra cái việc là không nên đốt vàng mã.
Bởi vì đốt vàng mã không mang lại giá trị thật cho người đã mất.
Mà tốn kém cho người còn sống.
Vậy thì để giải quyết vấn đề niềm tin, để giải quyết khẳng định cái giá trị của mình trong cuộc sống.
Thì hãy tin vào nhân quả.
Đó là gì?
Ở hiền gặp lành, làm việc phúc.
Hưởng điều tốt đẹp.
Và hãy tin rằng sống tốt, sống vì mọi người.
Chúng ta sẽ được hưởng phúc tốt, được hưởng điều lành.
Còn đốt vàng mã để giải quyết cho mình, cầu cho mình thì mình đang mất đấy.
Và mọi người cũng đang mất đấy, vì cái mất của xã hội.
Hữu hình chứ không phải vô hình.
Vâng, như vậy đốt vàng mã nhiều khi là vì cái sự để giải quyết cái yếu tố tinh thần cho người sống đúng hơn, nhiều hơn, đúng không ạ?
Và thực ra thì trong chùa người ta không đốt nhiều vàng mã bằng.
Ở đền hay là ở phủ hay là ở miếu.
Bởi vì với tín ngưỡng thờ mẫu thì có những cái nghi lễ mà người ta đốt cả ngựa hay là đốt những nhiều thứ khác.
Thì điều này sẽ dẫn đến cái việc là đốt vàng mã hình nhân thế mạng nó nhiều hơn.
Có thể thuyết phục người dân bỏ được đốt vàng mã hay không, thưa Hòa thượng?
Vâng, cái việc thuyết phục người dân tiến tới bỏ vàng mã thì cũng có thể thuyết phục được.
Nhưng mà cũng phải có một cái thời gian.
Thế rồi về phía nhà nước, các cơ quan tham mưu cho nhà nước ấy.
Như là Bộ Văn hóa Thể thao.
Du lịch chẳng hạn.
Hay là chỗ ban văn hóa tư tưởng trung ương chẳng hạn đấy.
Thế thì là phải có cái định hướng cho họ.
Thế rồi thì phải có cái tuyên truyền vận động.
Và đối với các chức sắc, các nhà tu hành bên Phật giáo thì cũng cần phải có cái sự giải thích cho bà con ngoài Phật tử ra.
Kể cả đối với cộng đồng.
Là cái việc đốt vàng mã là nó không có lợi.
Và nó chỉ có đem lại cái là nó lãng phí.
Và cũng có những cái mà nó làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Ảnh hưởng đến môi trường.
Về ảnh hưởng đến cái tiền của như vậy.
Thì cái đó là không nên.
Và do đó là mình phải có cái định hướng.
Rồi có cái tuyên truyền giải thích về vận động.
Cho bà con, để cho mọi người dân họ tự hiểu ra.
Thì dần dần nó sẽ.
Vâng, thưa tiến sĩ.
Theo quan điểm tiến sĩ thì nếu mà cấm thì có vi phạm tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng của người dân không ạ?
Tôi nghĩ không nên dùng cái từ cấm.
Bởi vì cái từ cấm nó ảnh hưởng tới cái vai trò của công dân.
Cái trách nhiệm của mỗi con người.
Và tôi nên dùng cái từ là khuyến cáo hoặc là vận động.
Trong cái vàng mã có nhiều cái hạn chế như ta đã phân tích.
Nhưng rõ ràng nó vẫn có những mặt tích cực nhất định.
Đó là gì?
Đó là giáo dục.
Cái trách nhiệm của người sau đối với người trước.
Của người còn sống đối với người đã mất.
Nó cũng thể hiện cái tri ân.
Và nó thể hiện cái giá trị đạo đức.
Và đặc biệt là thể hiện cái giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Hết sức quan trọng.
Thế nhưng đốt nhiều thì đúng là lãng phí.
Đốt quá nhiều thì lãng phí.
Còn đốt để thể hiện cái giáo dục.
Con cháu, đặc biệt là lớp trẻ.
Khi thấy cha mẹ đốt cho ông bà.
Thì nó nhớ ngay đến câu chuyện.
Sau này con cũng sẽ phải có trách nhiệm với cha mẹ.
Cháu phải có trách nhiệm.
Với người đã khuất.
Cái đó không chỉ có trách nhiệm thuần túy.
Mà nó là một sợi dây.
Liên kết thế hệ này với thế hệ trước.
Thế hệ sau.
Thế hệ sau với thế hệ trước.
Và nó giáo dục cái truyền thống.
Thế còn nhiều người đã đặt ra vấn đề.
Đốt bao nhiêu thì đủ.
Thật sự nó không phải là câu trả lời dễ cho bất cứ gia đình nào.
Phải nhận thức một điều.
Nếu đốt chỉ vì giá trị đạo đức.
Nếu đốt chỉ vì sợi dây của truyền thống văn hóa.
Và trách nhiệm của thế hệ sau.
Đối với thế hệ trước.
Thì việc đốt đó chỉ nên mang tính chất tượng trưng.
Và tôi còn nghĩ ở một khía cạnh khác.
Nếu mang đốt đó là một sự lãng phí.
Những nghề vàng mã.
Cũng là một nghề truyền thống.
Cũng là một nét văn hóa.
Một nghề tạo nên sự lao động.
Có thể là chúng ta người Việt đốt vàng mã.
Nhưng mà nhiều khi mọi người cũng có thể là chưa chú ý kỹ.
Chứ nhiều tờ vàng mã là được.
Phủ vàng hay là sơn son thiếp bạc rất là công phu.
Và thực tế ra.
Nếu mà nhìn nhận dưới góc độ văn hóa như tiến sĩ vừa mới đề cập.
Thì đã có những làng nghề.
Chuyên làm vàng mã và sản xuất.
Những cái vật dụng như là.
Dành cho lễ.
Cái nghi lễ tôn giáo truyền thống của người Việt.
Và nếu mà nhìn nhận dưới góc độ văn hóa.
Thì đây cũng là một trong những cái làng nghề truyền thống mà.
Đem lại kinh tế cho chính làng đó.
Và tạo nên một cái nét văn hóa riêng.
Của những làng nghề ở đồng bằng vùng Bắc Bộ.
Thì thưa tiến sĩ.
Nếu mà không đốt, người ta không đốt vàng mã nữa.
Thì liệu làng nghề này có bị mai một cái.
Nét làng nghề truyền thống này đi hay không?
Và nếu mà nhìn từ góc độ kinh tế.
Thì liệu có giống như là làng Bình Đà?
Khi mà ngày xưa mà cấm đốt pháo hay không?
Có thể nói là nếu không đốt vàng mã nữa.
Thì nghề vàng mã sẽ không còn.
Đó có là điều đáng tiếc hay không?
Thì không nên đặt ra vấn đề đó.
Ở chỗ là thế này.
Cái gì phục vụ.
Cho giá trị đích thực của cuộc sống.
Thì cái đó đáng trân trọng.
Còn nếu nó không phù hợp.
Mà nó có mai một đi.
Thì cái đó nó như là một quy luật vận hành của xã hội.
Văn hóa chính là sản phẩm.
Do con người tạo ra trong xã hội.
Người ta đang tạo nên những cái mã.
Năm sau nữa.
Khác năm trước nhiều lắm.
Và chính cái sự khác biệt đang tạo nên những nét văn hóa.
Trong quá trình sản xuất vận hành.
Tuy nhiên sản xuất để mà phục vụ.
Theo cái nhu cầu.
Mà lại cái nhu cầu thái quá.
Thì lại là điều đáng phê phán.
Tôi xin thưa ở cái chỗ này.
Tôi đã gặp rất nhiều nhà sư.
Thì các bác cũng có lên tiếng.
Và gửi gắm qua chỗ chúng tôi.
Có nhiều người không phải vì họ có niềm tin tâm linh.
Trầm sao âm vậy.
Mà họ đang đi từ chính cái.
Lệch hướng do chính tư duy.
Và suy nghĩ của họ.
Đó là gì?
Có được cái tiêu thụ vàng mã nhiều.
Thì họ có được cái lợi lộc.
Theo tỷ lệ trong đó.
Vâng, và cũng đã có rất nhiều ý kiến.
Cho rằng là nên cấm triệt để đốt vàng mã giống như là đã từng cấm pháo ngày xưa.
Thưa Hòa thượng, chúng ta có nên làm như vậy không ạ?
Đấy thì cũng như là tiến sĩ Bùi Hữu Dược nói.
Đến lúc nào người dân người ta tự hiểu ra.
Người ta nhận định ra.
Thì lúc đấy mình sẽ cấm hoàn toàn.
Còn bây giờ thì có lẽ là.
Không, nhưng mà trước sau rồi cũng đến cái lúc ấy.
Theo tôi thì sao rồi.
Sớm hay muộn rồi cũng phải đến cái lúc cấm hoàn toàn.
Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã đưa ra công văn số 31.
Gửi Ban Thường trực Ban trị sự Phật giáo.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó nêu rõ.
Đề nghị chư tôn đức tăng ni nêu cao tinh thần Bồ Tát đạo.
Hướng dẫn đồng bào Phật tử và bà con.
Loại bỏ mê tín dị đoan.
Đốt vàng mã tại các cơ sở thờ tự Phật giáo.
Và các hình thức khác.
Trái với thuần phong mỹ tục.
Văn hóa dân tộc và văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Đã có nhiều ý kiến về công văn 31 của Trung ương Giáo hội.
Cho đến thời điểm hiện nay.
Chúng ta nói với nhau rằng là.
Không hề có một quy định.
Mang tính hành pháp nào.
Về việc cấm đốt.
Hóa của võng mạc.
Chúng ta đang cố gắng.
Tổ chức tuyên làm sao?
Để cho mọi người dân hiểu được.
Ứng xử làm sao.
Cho cái đời sống.
Đương đại này.
Một cách văn minh hơn.
Nhưng chúng ta vẫn giữ được.
Một cái nét văn hóa, một sự tập tục.
Một cái tập quán, một cái truyền thống.
Chúng tôi nghĩ rằng.
Khi có những cái ý kiến.
Góp ý và định hướng.
Của các nhà nghiên cứu uy tín.
Của các nhà tu hành.
Mà được đông đảo.
Người dân trong xã hội.
Thì có lẽ.
Những cái lời khuyên.
Những cái lời răn bảo.
Hay những cái sự định hướng đó.
Cũng sẽ phát huy tác dụng để cho.
Người dân cũng sẽ phần nào hạn chế đi cái việc sản xuất, sử dụng và mua bán và đốt vàng mã.
Vẫn còn nhiều người dân đốt vàng mã.
Với số lượng lớn.
Nhà chùa cũng không thể cấm được.
Để chủ trương này đi vào đời sống của người dân.
Các cơ quan nhà nước.
Cụ thể là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Cùng các tỉnh thành.
Phải thực hiện công việc này.
Các cơ quan chức năng phải ngăn chặn.
Từ việc sản xuất.
Buôn bán vàng mã và đây là.
Gốc. Thưa Hòa thượng, ngày 22 tháng 2 năm 2018 thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Có ra công văn số 31.
Trong đó hướng dẫn các Phật tử là.
Hạn chế và giảm đốt vàng mã.
Không đốt vàng mã.
Thưa Hòa thượng.
Cho đến thời điểm này.
Việc thực hiện đã diễn ra như thế nào ạ? Vâng.
Đến thời điểm này thì.
Việc đốt vàng mã ở trong chùa đấy.
Và đi đến gần như là.
Cũng không còn cái việc đốt vàng mã trong chùa nữa. Nó cũng có.
Có phần tiến bộ hơn nữa về cái vấn đề là.
Rất hạn chế.
Trong các nơi thờ tự của Phật giáo.
Thế nhưng mà còn đối với bà con.
Thì cũng rất nhiều.
Đối với nhân dân cộng đồng.
Thì cũng còn nhiều ý kiến lắm.
Thế nhưng mà theo tôi nhìn nhận.
Rồi cũng sẽ có xu hướng sẽ.
Cũng sẽ giảm dần, đang giảm dần.
Cùng với những cái ý kiến của.
Giới trí thức trong cộng đồng.
Rồi thì cũng.
Có những cái thí dụ như cái cuộc tọa đàm này.
Hôm nay chẳng hạn.
Thì cũng có rất nhiều những ý kiến như vậy.
Mà được công khai.
Mà được tổ chức trên các diễn đàn.
Trên các thông tin đại chúng.
Thì nhân dân chúng ta cũng đã nhìn nhận được cái đó.
Và cái đó nó cũng.
Có tác dụng nó cũng đang giảm dần.
Thưa Hòa thượng, qua tiếp xúc với các Phật tử.
Nói riêng và với người dân nói chung.
Thì phản ứng của mọi người.
Của dư luận như thế nào?
Trước khuyến cáo này của Giáo hội Phật giáo Việt Nam ạ?
Trước cái khuyến cáo của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thì chúng tôi thấy là.
Cộng đồng phản ứng một cách rất là tích cực.
Và cái đấy tôi thấy rằng là nó cũng.
Và cũng là.
Cũng phải nói rằng là tương đối là đồng thuận.
Chứ còn thì nếu nói mà đồng thuận cả.
Thì rất là cũng là chưa.
Chưa đến cái giai đoạn đấy.
Trong cái niềm tin của người dân.
Thì người ta hay đi dài hạn.
Và trong những lễ dài hạn như vậy thì.
Người ta đốt vàng mã rất là nhiều.
Cũng như là những cái hình nhân thế mạng hay là các cái đồ tương tự ạ. Như vậy.
Thì thưa Hòa thượng, nếu mà.
không khuyến khích người dân đốt hàng mã
Thì trong những đấy hạn như vậy thì người ta sẽ làm gì ạ?
Không đốt vàng mã thì họ thay đổi bằng một cách là.
Là về cái.
Có thể là họ.
Thay vào cái việc là.
Tụng kinh Phật.
Thí dụ đến chùa hay.
Thì đương nhiên rồi.
Thì là cái việc là tụng kinh Phật.
Rồi thì là chỉ cần thắp nén hương.
Rồi thì là thể hiện cái.
Cái lời.
Cái tâm nguyện của mình. Thế còn nếu như mà họ.
Đến các cái đền sở.
Thì có thể là họ cũng thể hiện một cái tâm nguyện của họ.
Họ cầu, họ khấn.
Cái đấy thì là thể hiện cái tín ngưỡng.
Của mỗi con người.
Thì thể hiện bằng.
Bằng việc đó và thể hiện bằng những cái việc.
Làm các cái việc từ thiện.
Thí dụ như cái việc đốt vàng mã ấy.
Thì cũng có thể là chuyển sang cái việc khác.
Mà có thể là.
Giúp ích cho xã hội.
Đặc biệt là đối với những cái.
Người nghèo chẳng hạn.
Thế thì có thể là đem những cái tiền đấy.
Dần dần để tích lũy rồi thì.
Giúp cho những cái người nghèo khó.
Hay là giúp cho những cái trường hợp mà.
Xã hội cũng vâng, cần phải quan tâm đến cái.
Cái đấy thì cũng là một cái.
Hình thức nếu mà đối với.
Đối với thần thánh.
Thì cũng là một cái mà để mà.
Thần thánh nào thì cũng muốn.
Mong cho đời sống con người.
Mọi người đều được tốt đẹp lên.
Thì cũng là một cái mà làm theo lời của thần thánh.
Hoặc là đặc biệt là đối với.
Ông bà tổ tiên thì.
Đó là để mà mình hồi hướng.
Cái công đức ấy.
Để cho ông bà tổ tiên của mình.
Được siêu thoát về cái.
Về một cái thế giới tốt đẹp hơn.
Thì chắc là.
Các cụ cũng rất là vui mừng thôi.
Cái đấy có thể là mình chuyển sang.
Cái việc khác về từ thiện.
Thưa tiến sĩ.
Trong tháng 7, tháng 8 là hai tháng mà.
Có thể nói là có.
Ngày rằm tháng 7 và ngày rằm tháng 8.
Là những ngày lễ lớn đối với người dân Việt Nam.
Và tiến sĩ có thể chia sẻ.
Cái thông điệp hay là gửi gắm một cái.
Tâm tư gì?
Tới người dân.
Trong những cái dịp lễ lớn như thế này không ạ?
Có thể nói là.
Cái truyền thống hết sức tốt đẹp của người Việt.
Đó là có những cái ngày lễ.
Trong năm có hai cái ngày rằm.
Rằm tháng 7.
Cái rằm tháng 7 liên quan tới cái người đã mất.
Mà chúng ta hay nói là cái rằm của xá tội vong nhân.
Còn rằm tháng 8 lại rằm.
Liên quan tới thế hệ trẻ.
Đó là mùa Trung thu.
Cái rằm xá tội vong nhân là.
Con cháu hoặc những người còn sống.
Cầu cho những người đã mất.
Được siêu sinh.
Được siêu thoát.
Và theo quan niệm là âm siêu.
Có nghĩa là âm siêu sinh.
Thì trên dương gian được thái bình.
Nhưng những người theo Phật.
Thì người ta không đốt vàng mã.
Mà người ta tụng kinh.
Tụng kinh chính là nói lời nói chân thành.
Để vong hồn những người mất hiểu rõ.
Mình đã không còn sống ở dương gian.
Mình đã đến một kiếp sống mới.
Thì cái kiếp sống mới.
Sẽ phù hợp với mình.
Trong cái bối cảnh mới.
Mình không phải chờ.
Để lấy những bộ quần áo.
Mình không phải chờ.
Người dương gian đến mùa đó.
Để cúng những cái bữa ăn.
Mình không phải chờ.
Người dương gian đến ngày đó nhớ tới mới có vật này vật khác.
Để cung cấp hoặc là bố thí.
Hiểu được điều đó.
Mà siêu sinh đi cõi khác.
Thì chính là cái điều hạnh phúc nhất.
Cho người đã mất.
Và cũng là hạnh phúc nhất.
Cho người còn sống trên dương gian.
Người trên dương thế hay nhất đó là.
Không dùng tiền.
Nhưng phải dùng tiền để đốt đó.
Thì bây giờ người ta không dùng cái tiền để mua vật phẩm đốt.
Người ta dùng tiền đó giúp cho người nghèo.
Giúp cho người khó khăn.
Giúp cho những người có hoàn cảnh còn vất vả hơn những người.
Hiện tại đây.
Thì tự dưng chính cái sự giúp đỡ.
Mà hồi hướng cho người đã quá vãng.
Người đã mất thì đẹp lắm.
Người mất người ta sẽ hình dung rằng.
Họ đã hồi tâm chuyển hướng.
Họ đã làm việc thiện như thế.
Mình còn lý gì cứ bên cạnh họ.
Để chờ cái đó nữa.
Thôi, hãy nhận diện.
Hãy nhận thức.
Hãy hiểu đúng vấn đề mình siêu sinh.
Mình đi một cái chỗ đẹp nhất cho mình.
Và giành lại cái dương thế thái bình.
Cho dương thế.
Mà tôi nghe rất nhiều nhà sư nói rằng.
Nếu cứ dùng cái đồng tiền định.
Làm cái việc bất thiện.
Mà chỉ cần làm thiện cái.
Là hiệu quả xã hội sẽ cao.
Và hiệu ứng cao gấp trăm và gấp nghìn lần.
Còn đối với tháng 8.
Tại sao người ta lại làm cái việc với người đã mất trước?
Là bởi vì.
Hiếu hạnh trước.
Rồi ân đức sau.
Tháng của mùa thu dành cho lớp trẻ.
Tháng mà mọi cái sự nợ nần đối với người đã khuất.
Bây giờ dành cái sự thảnh thơi.
Sảng khoái vui tươi cho lớp trẻ.
Chính cái lớp trẻ phải hưởng được cái sự quan tâm.
Lành mạnh của người lớn.
Người có tuổi.
Người hiểu biết.
Và cũng thông qua cái hoạt động đó.
Để nói với các cháu.
Nói với thế hệ trẻ rằng.
Truyền thống tốt đẹp của con người là như thế.
Có vất vả.
Nhưng có chơi.
Thầy Gia Quang cũng đã gần những tuổi 60.
Tròn một hoa giáp trong cuộc sống.
Hiểu rất rõ cái giá trị giáo dục trong đời sống xã hội.
Và hiểu rất rõ cái sự tác động.
Của con người.
Nếu hiểu biết đúng đắn đối với đời sống xã hội.
Nó sẽ tốt bao nhiêu.
Chính vì thế mà.
Rằm tháng 7.
Chúng ta có thể hướng tới tổ tiên ông bà cha mẹ.
Những người đã khuất.
Nhưng quan trọng cái hướng đó.
Là hướng để thực hiện cái giá trị làm lành.
Làm việc phúc.
Làm việc thiện.
Là hướng tới cái tốt lành.
Phát triển của đời sống xã hội.
Thì sao cho thế hệ trẻ được chăm sóc.
Được giáo dục tốt nhất.
Để hướng tới một tương lai của xã hội tốt lành.
và chúng tôi cũng hy vọng là qua chương trình
Thì những chia sẻ của Hòa thượng.
Cũng như của tiến sĩ.
Sẽ được mọi người lắng nghe và tiếp thu.
Cũng như là chúng ta cùng hướng tới.
Một những hành động thiện nguyện.
Xin trân trọng cảm ơn Hòa thượng Thích Gia Quang.
Và tiến sĩ Bùi Hữu Dược.
Đã tham gia chương trình Bàn tròn của chúng tôi hôm nay. Thưa quý vị và các bạn.
Có rất nhiều ý kiến tranh cãi rằng.
Tục đốt vàng mã cần bị loại bỏ.
Bởi nó gây ô nhiễm môi trường.
Lãng phí về kinh tế.
Tuy nhiên, đây là một trong những hoạt động mang tính tâm linh của người Việt.
Nên cần nhiều nghiên cứu chuyên sâu.
Trước khi đưa ra quyết định.
Và dù đốt vàng mã hay không.
Thì vẫn nên cẩn trọng.
Để không gây ra những tác hại xấu.
Tới con người, môi trường, kinh tế và xã hội.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 h ngày Chủ nhật, phát lại lúc 15.
Và 10 giờ thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.